Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm 2020.
Sáng ngày 13 tháng 9, Bộ Tài chính đã tổ chức hội nghị trực tuyến tiếp tục thúc đẩy giải ngân nguồn vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài năm 2000.
Theo đó, dù đã sắp bước sang quý 3 nhưng tình hình giải ngân vốn ODA, vốn vay ưu đãi nước ngoài năm 2019 vẫn rất thấp.
Nguyên nhân chủ yếu là việc bố trí kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn, thủ tục đầu tư kéo dài, công tác cho vay lại vốn ODA chậm.
Để thúc đẩy giải ngân nguồn vốn, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần khẩn trương báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong việc giao đủ kế hoạch 60.000 tỷ đồng vốn nước ngoài.
Các bộ chủ quản, cơ quan tài chính các cấp hoàn thành việc giao, nhập, phê duyệt dự án để có thời gian giải ngân hết kế hoạch vốn 2019.
Chủ động giải quyết các vướng mắc về đấu thầu mua sắm, thuế, giải phóng mặt bằng, đôn đốc các chủ dự án khẩn trương hoàn thiện hồ sơ để ký kết hợp đồng cho vay lại, giải ngân nguồn vốn ODA theo đúng quy định.